Thưa quý vị, dù nhiều băng nhóm cho vay nặng lãi đã sa lưới.
Song hoạt động của loại tội phạm này vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng về tội cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng.
Các đối tượng gồm Bùi Văn Hiếu, trú tại phường Dương Nội, quận Hà Đông.
Nguyễn Văn Ninh, Phùng Ngọc Thành cùng chú tại xã Sen Phương, huyện Phúc Thọ.
Bùi Tùng Lâm, chú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình và Hoàng Đức Thái.
Sinh năm 2001, trú tại xã Liên Trung, huyện Đan Phượng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu năm 2018, Bùi Văn Hiếu kinh doanh tài chính.
Dưới hình thức cho vay lãi ngày và bốc bắt họ.
Các khách vay trực tiếp thỏa thuận với Hiếu để vay tiền, lãi suất từ 3.000 đồng.
Đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Vay trong thời gian từ 50 ngày đến 6 tháng, mức lãi suất từ 110 đến 183% một.
Ngày 23 tháng 4 năm 2022, Thành, Lâm và Thái.
Cùng nhau đến đòi nợ lãi ngày của người vay.
Thành vào thu tiền thì xảy ra cãi nhau và xô xát với người nhà của người vay nợ.
Sau khi biết chuyện đàn em bị đánh, Nguyễn Văn Ninh đã chỉ đạo và đưa cho Thành.
Thái, Lâm hai con dao để đi trả thù.
Ba đối tượng này đã dùng dao chém và gây thương tích cho nạn nhân rồi bỏ trốn.
thành đã nở đượcives và một năm sau sẽ trả lời tất cả các khách sạn vay tiền
Công an quận Hà Đông đã thu giữ nhiều giấy vay tiền, hai quyển sổ ghi chép khách vay nợ, 5 điện thoại cùng nhiều tài liệu khác.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 đến năm 2022, xác định Hiếu cùng đồng bọn đã cho nhiều khách vay với tổng số tiền cho vay quay vòng khoảng 10 tỷ đồng.
Các đối tượng còn tuổi đời rất là trẻ, đấy, nên là nhiều khi mà đến đòi tiền khách, khách không có khả năng trả nợ ấy, thì đối tượng rất là manh động.
Ví dụ như các đối tượng sẽ sử dụng những hung khí để gây sức ép với con nợ để con nợ trả tiền.
Từ đấy thì sẽ dẫn đến xảy ra những cái vụ việc nghiêm trọng và rất nghiêm trọng khác nữa.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.